các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Làm thế nào để phòng chống dịch COVID-19 trong thời điểm Tết Nguyên đán đang tới gần?
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã có những chia sẻ quý giá về vấn đề này.
Tại phiên chất vấn trả lời chất vấn sáng ngày 10 tháng 11, đại biểu Lưu Văn Đức Đắk Lắk đã đề nghị Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Dự báo diễn biến dịch covid 19 trong thời gian từ đây đến hết năm 2022 như thế nào?
Trả lời câu hỏi này, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nêu rõ.
Việc dự báo và đặc biệt dự báo đối với covid 19 là hết sức khó khăn.
Ông nói, cho đến thời điểm hiện nay, tất cả các nước trên thế giới hầu hết chưa có dự báo mang tính dài hạn.
Tổ chức Y tế Thế giới chỉ đưa ra khuyến cáo chung là dịch COVID-19 không thể kết thúc trong năm 2022.
Mà có thể kéo dài đến năm hai nghìn hai mươi.
Lúc đó hy vọng sẽ trở thành một bệnh theo mùa và bệnh đặc hữu, còn không thể khẳng định được việc dự báo như vậy.

Nước cũng đưa ra những dự báo mang tính ngắn hạn.
Bởi vì đại dịch lần này xuất hiện chưa có trong tiền lệ và có những biến chủng thay đổi liên tục.
Trước đây, với chủng gốc tốc độ lây lan ở mức độ vừa phải nhưng biến chủng Delta thì tốc độ lây lan rất nhanh và mạnh.
Cho nên việc dự báo rất khó khăn, khó thực hiện, Bộ trưởng Long lý giải.
Người đứng đầu ngành y tế chỉ rõ trong báo cáo chính phủ đã gửi Quốc hội và báo cáo tới Trung ương.
Bộ nhìn nhận một cách rất thẳng thắn.
Những tồn tại yếu kém trong vấn đề về dự báo tình hình ở một số địa phương chưa đúng.
Chưa sát với thực tế, thậm chí ngay các đơn vị ở trung ương.
Chúng tôi sẽ tiếp tục làm việc trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để ngày càng có kinh nghiệm.
Có nhiều kỹ thuật hơn cho vấn đề dự báo, ông Long nói thêm.
Về vấn đề dự báo từ nay đến hết năm 2022, theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long.
Trong thời gian qua, khi chúng ta chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt.
Đáp ứng hiệu quả đối với Covid-19, một số địa phương đã có dấu hiệu dịch tăng trở lại.
Và đây là vấn đề rất quan ngại.
Do đó, theo ông Long, Chính phủ, Thủ tướng, Bộ Y tế và các đơn vị chức năng liên tục có những chỉ đạo.
Đối với các địa phương tiếp tục tăng cường biện pháp về phòng chống dịch.
Từ nay đến cuối năm, chúng tôi cho rằng tình hình dịch sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Bởi vì hiện nay chúng ta gần như trở lại trạng thái bình thường.
Đã xuất hiện những tâm lý chủ quan.
Đặc biệt có một bộ phận người dân không áp dụng những biện pháp.
Theo những khuyến cáo của các cơ quan y tế như là 5K.
Chúng tôi cho rằng có một số nguyên nhân khác nữa, đó là vấn đề về thời tiết.
Nhất là đối với khí hậu lạnh của miền Bắc, rồi khi Tết đến có những hoạt động tập thể đông người.
Đây là những vấn đề chúng tôi quan ngại đối với tình hình dịch từ nay đến cuối năm, ông Long nhấn mạnh.
Qua đây, Bộ trưởng Y tế cũng lưu ý đối với các địa phương phải hết sức quan tâm.
Tới vấn đề về phòng chống dịch.
Từ nay đến cuối năm và đến đầu năm hai nghìn hai mươi.
Đối với các địa phương phải tăng phủ vaccine càng nhanh càng tốt.
Để giảm được ca mắc và giảm được ca tử vong.
Vì vậy, công tác phòng chống dịch từ nay đến cuối năm và đầu năm hai nghìn hai mươi.
Chúng tôi vẫn coi là một trong những trọng tâm, trọng điểm.
Cần ưu tiên theo đúng tinh thần nghị quyết 128, ông Long nói thêm.
Trước đó, theo thông báo của Bộ Y tế, ngày 10 tháng 11, cả nước ghi nhận 7.900.
và đối với các địa phương phải tăng phủ vaccine càng nhanh càng tốt để giảm được ca mắc và giảm được ca tử vong
trăm mười tám ca ghi nhận trong nước, giảm 211 ca so với ngày trước đó.
Tại 59 tỉnh thành phố có 3.999 ca trong cộng đồng.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 992.735 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 10.076 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 987.758 ca.
Trong đó có 841.237 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 442.630 ca.
Bình Dương 240 974 ca, Đồng Nai 74 911 ca, Long An 36 122 ca và Tiền Giang 19 99 ca.
Đến nay đã tròn một tháng Hà Nội chuyển sang chiến lược thích ứng với COVID-19.
Toàn thành phố ghi nhận thêm 1.429 ca mắc COVID-19, không tính ca nhập cảnh, trung bình là 50 ca F0 một ngày.
Trước tình hình dịch này, CDC Hà Nội đã cảnh báo số F0 tại Hà Nội vẫn sẽ tiếp tục tăng trong ngày tới.
Theo ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, với tình hình dịch hiện tại.
Số F tại Hà Nội vẫn sẽ tiếp tục gia tăng trong những ngày tới, vì hiện nay còn nhiều chùm ca bệnh rải rác ở nhiều quận huyện.
Cũng như các ca tại cộng đồng.
Ông Tuấn phân tích, đến sáng ngày 11 tháng 11, Hà Nội đang có 12 ổ dịch chùm ca bệnh phức tạp và vẫn tiếp tục ghi nhận F.
Số f thấp nhất là ổ dịch Phú Vinh, An Khánh với 14 ca.
Và cao nhất là ổ dịch Bạch Trữ Tiến Thắng với gần 200 ca f.
Theo ông, sự phức tạp của các ổ dịch ngoài số ca bệnh được ghi nhận còn liên quan đến đặc điểm dân cư ở khu vực xảy ra dịch.
Tuy nhiên, đã là ổ dịch thì điều cần phải được chú trọng là khoanh vùng xử lý.
Diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội vẫn còn phức tạp khó lường nên trước mắt chúng tôi vẫn sẽ tiếp tục tăng cường giám sát, ông Tuấn cho hay.
Về biện pháp chống dịch, theo ông Tuấn, Hà Nội sẽ bám sát theo chỉ đạo chung của chính phủ.
Xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu khoanh đến đấy.
Chuyên gia này cũng khẳng định rằng Hà Nội sẽ không giãn cách phong tỏa diện rộng như trước đây.
Về tổng thể, các biện pháp chống dịch sẽ căn cứ theo đánh giá cấp độ dịch đã được chính phủ quy định.
Bên cạnh đó, với từng khu vực, thành phố sẽ có điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch.
Thưa quý vị khán giả, để động viên trực tiếp đoàn viên, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
vui xuân đón thết nguyên đán nhầm dần hai nghìn hai mươi hai
Liên đoàn Lao động tp Hà Nội sẽ triển khai chương trình hỗ trợ 10.000 đoàn viên.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Theo đó, kinh phí chương trình do Ủy ban Nhân dân thành phố và Liên đoàn Lao động thành phố chi.
Với mức hỗ trợ 1 triệu đồng một người.
Đối với hỗ trợ là đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt như bản thân hoặc gia đình có người thân, vợ, chồng, con gặp tai nạn rủi ro.
Tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, mắc bệnh hiểm nghèo, ốm đau phải điều trị dài ngày.
Gia đình bị thiệt hại do thiên tai, hỏa hoạn, thu nhập thấp do đơn vị doanh nghiệp.
Gặp khó khăn trong sản xuất kinh doanh bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, v v.
Cũng theo Liên đoàn Lao động tp Hà Nội, trong dịp Tết Nguyên đán này.
Các cấp công an đoàn thủ đô sẽ chi hỗ trợ 300.000 đồng một người.
Cho các đoàn viên, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Trong đó ưu tiên người lao động là đoàn viên công đoàn, đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Bị ảnh hưởng do dịch Covid 19, bị tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, mắc bệnh hiểm nghèo.
Theo Chủ tịch Liên đoàn Lao động tp Hà Nội Nguyễn Phi Thường.
Các cấp công đoàn tổ chức hoạt động chăm lo hỗ trợ thiết thực đời sống vật chất.
Tinh thần cho đoàn viên và người lao động, nhất là các đối tượng có hoàn cảnh khó khăn đặc biệt.
Bị ảnh hưởng do dịch bệnh thiên tai, đảm bảo đoàn viên và người lao động đón Tết vui tươi, ấm no, hạnh phúc.
Tổ chức công đoàn các cấp tích cực vận động các tổ chức doanh nghiệp, chính quyền địa phương.
Người sử dụng lao động ủng hộ nguồn lực để tổ chức chăm lo tốt nhất cho đoàn viên, người lao động.
Qua đó tạo sự lan tỏa và góp phần thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Với tinh thần thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, công đoàn tham gia phối hợp với người sử dụng lao động xây dựng kế hoạch trả lương.
Thưởng, các khoản phúc lợi khác trong dịp Tết, sớm công khai để người lao động biết và giám sát thực hiện.
Đồng thời phối hợp xử lý kịp thời những phát sinh liên quan đến quyền lợi của công nhân lao động xảy ra trong dịp Tết, v v.
Đối với những doanh nghiệp đang gặp khó khăn trong sản xuất kinh doanh.
Công đoàn đề xuất kiến nghị hợp lý để người lao động được thanh toán tiền lương trong dịp Tết.
Lãnh đạo Liên đoàn Lao động tp Hà Nội đề nghị chương trình Tết Sum Vầy cần được tổ chức rộng khắp.
Hướng mạnh về cơ sở và cấp trên trực tiếp cơ sở như các doanh nghiệp, cụm công nghiệp, khu công nghiệp và chế xuất.
Nơi có đông người lao động tạo điểm nhấn đặc biệt để cấp ủy, chính quyền, đoàn thể và cả hệ thống chính trị.
Cùng quan tâm tham gia các hoạt động chăm lo Tết cho người lao động.
Đặc biệt, hoạt động hỗ trợ phương tiện đưa đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết.
Tiếp tục được triển khai phù hợp với nhu cầu của người lao động và điều kiện của địa phương, đơn vị.
Dịp Tết Nguyên đán năm 2022, các cấp công đoàn thủ đô sẽ chi khoảng 200 tỷ đồng hỗ trợ đoàn viên người lao động.
Thưa quý vị khán giả, kỳ nghỉ lễ lớn nhất năm đối với mỗi người Việt Nam đã không còn xa nữa.
Thế nhưng để có một kỳ nghỉ lễ trọn vẹn, mỗi người dân cần nâng cao ý thức tự giác trong phòng chống dịch.
Để có những ngày Tết ý nghĩa bên người thân và gia đình.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.